Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp công tác với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI trong lĩnh vực quan hệ lao động.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại lễ ký kết, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao sự chủ động tích cực của ba cơ quan.
Trong việc xây dựng, tổ chức ký kết chương trình phối hợp trong lĩnh vực quan hệ lao động.
Hoạt động này có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh nước ta đang hội nhập quốc tế sâu rộng, tình hình quan hệ lao động tiếp tục có nhiều diễn biến mới.
Bộ luật Lao động và luật Công đoàn đang được xem xét sửa đổi.
Phó Thủ tướng yêu cầu ngay sau buổi ký kết, mỗi bên cần tuyên truyền phổ biến nội dung chương trình trong toàn hệ thống.
Để cả hệ thống phải thống nhất nhận thức và cùng chung hành động phối hợp chương trình ở tất cả các cấp.
Hàng năm phải cụ thể hóa các nội dung trong chương trình thành các hoạt động cụ thể của từng bên.
Thường xuyên đôn đốc kiểm tra và có đánh giá kết quả hàng năm để kịp thời rút kinh nghiệm quá trình triển khai.